Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cần Thơ, đến 19 h 30 phút, dọc các tuyến đường thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Nhiều người hâm mộ tại Cần Thơ đã xuống đường chào đón đội tuyển U23 Việt Nam.
Theo người dân hâm mộ bóng đá, đến thời điểm này, thành tích của đội tuyển U23 Việt Nam là một dấu ấn trong lịch sử từ trước đến nay.
Chỉ có điều chúng ta đã thiếu chút may mắn và chỉ lùi bước sau 120 phút thi đấu đầy kịch tính giữa thời tiết khắc nghiệt.
Với hàng triệu trái tim người hâm mộ U23 Việt Nam, trong đó có Cần Thơ, các bạn vẫn là những chiến binh xuất sắc nhất.